Hai đối tượng vận chuyển trái phép 10 bánh heroin vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ.
Hai đối tượng Trần Văn Hải trú tại huyện Can Lộc và Nguyễn Thị Vân trú tại huyện Thạch Hà.
Bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại khu vực quốc lộ 8A thuộc địa phận thôn Kim Cương 1, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Tăng vật thu giữ gồm 10 bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động.
Đối tượng Nguyễn Thị Vân khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng người Việt đang cư trú tại Lào với tiền.